Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan trân trọng cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt ấm áp và ý nghĩa này, cùng sự động viên, ghi nhận, khích lệ đội ngũ quản lý, cán bộ, nhân viên ngành y tế.
Mong muốn thời gian tới, ngành công an và ngành y tế tiếp tục đẩy mạnh quan hệ phối hợp để chất lượng, hiệu quả công tác khám bệnh, chữa bệnh ngày càng được nâng cao.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 25 tháng 2.
Công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc sẽ tổ chức giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Dành sự quan tâm đặc biệt tới công tác tuyển quân, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo nhiều giải pháp để công an các đơn vị địa phương tổ chức thực hiện tuyển quân có hiệu quả, bảo đảm chất lượng, số lượng theo yêu cầu.
Cùng với đó là những chính sách chủ trương mới để nâng cao chất lượng nguồn tuyển và chất lượng đội ngũ cán bộ công an nhân dân.
Năm 2024, tỷ lệ công dân có trình độ đại học, cao đẳng và là đảng viên đăng ký tham gia nghĩa vụ công an tăng cao so với các năm trước, cho thấy hiệu quả rõ nét trong công tác tuyển quân năm nay.